Đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương đã dự và lắng nghe các doanh nghiệp trình bày các nhóm sáng kiến.
Giải pháp chung quanh các mục tiêu và ưu tiên của chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định vai trò đóng góp quan trọng của các doanh nghiệp đối với nền kinh tế, đánh giá cao các ý kiến đóng góp tâm huyết của các doanh nghiệp tại buổi gặp này.
Thủ tướng nêu rõ, trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, tuyệt đối không được chủ quan, không được để phát triển kinh tế mà đại dịch quay trở lại.
Thủ tướng khẳng định quan điểm không được để đổ gãy nền kinh tế, doanh nghiệp Việt Nam phá sản, nỗ lực bảo đảm tăng trưởng ở mức cao nhất.
Đối với bài toán thu hút FDI vào Việt Nam trong bối cảnh mới, chính phủ rất quan tâm và ưu tiên giải quyết.
Trong lúc khó khăn, chúng ta cần tận dụng kênh các đại sứ Việt Nam ở các nước.
Chúng ta cần coi trọng các thành phần kinh tế, nhất là doanh nghiệp Việt Nam cần phát triển mạnh mẽ, đứng độc lập trên đôi chân của mình.
Thủ tướng nhấn mạnh, kinh tế tư nhân của Việt Nam là động lực hết sức quan trọng, do đó cần phát huy lĩnh vực này tốt hơn.
Chúng ta đang phấn đấu số lượng doanh nghiệp Việt Nam tăng lên 1 triệu.
Các cấp, các ngành, ban, các doanh nghiệp tiếp tục nỗ lực đóng góp để đất nước phát triển thịnh vượng, hùng cường.